Thanh tra Hà Nội vừa ban hành kết luận thanh tra trong việc để xảy ra xây dựng trái phép.
Và quá trình xử lý cưỡng chế tại công viên nước Thanh Hà, quận Hà Đông.
Theo kết luận của cơ quan thanh tra, quá trình đầu tư xây dựng công viên này đã xảy ra nhiều vi phạm.
Trách nhiệm thuộc về chủ đầu tư và cả chính quyền địa phương.
Công viên nước Thanh Hà được đánh giá là công trình xây dựng không phép.
Chủ đầu tư đã xây dựng 19 hạng mục công trình trên diện tích hơn 31 m hai.
thuộc ba ô đất được quy hoạch là đất công cộng, khu ở, đất cây xanh thể dục thể thao.
Và một phần đường giao thông nội bộ khu đô thị.
Kết quả thanh tra xác định quá trình thực hiện cưỡng chế dự án này cũng còn tồn tại vi phạm.
Cụ thể, trước một ngày khi tổ chức cưỡng chế, chủ đầu tư có văn bản xin cam kết tháo rỡ.
Và thời gian hoàn thành dự kiến hết quý I năm hai nghìn hai mươi.
Nhưng cơ quan chủ trì cưỡng chế là Ủy ban Nhân dân phường Phú Lương.
Không lập biên bản ghi nhận sự tự nguyện thi hành án và không báo cáo Ủy ban nhân dân quận.
điều này vi phạm nghị định số một trăm sáu mươi sáu hai nghìn mười ba
Ngoài ra, công viên nước này có thể tháo rỡ nhưng Ủy ban Nhân dân quận đã phê duyệt phương án dùng máy xúc để phá rỡ.